xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Ra đường chặn các loại xe rồi hù dọa và ném gạch đá vào xe. Người dân ở đây cho biết nam thanh niên này không biết từ đâu đến nhưng rất hung hăng. Sau khi ném đá vào người đi đường và xe ô tô, thanh niên này tiếp tục đến cây xăng và ném đá vào trụ bơm xăng rồi bỏ đi.